Tập trung tối đa cho trẻ nhỏ. Còn tại Bệnh viện Nhi đồng 1, Phó giáo sư tiến sĩ bác sĩ Phùng Nguyễn Thế Nguyên, trưởng đơn vị điều trị COVID-19 cho biết.
Hồi đầu tháng 12, lượng F0 nhập viện điều trị tại đây có lúc lên đến 150.
Hiện F trẻ em nhập viện giảm mạnh với gần 40 trẻ điều trị.
Trong đó có gần 10 trẻ diễn tiến nặng, trong đó có một trẻ phải lọc máu, 4 trẻ phải thở máy.
Đây đều là những trẻ kèm theo bệnh lý nền nặng như là bại não, béo phì, rối loạn chuyển hóa.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyên chia sẻ, nhóm trẻ từ 12 tuổi trở lên hầu như không còn phải nhập viện.
Kể từ khi thành phố triển khai tiêm vaccine cho các cháu.
Trước đây, một số ca từ 14, 15 tuổi đều là vì béo phì kèm theo Covid-19.
Trước kế hoạch cho trẻ em tp Hcm đi học trở lại, các chuyên gia y tế cho rằng.
Số ca mắc COVID-19 có thể biến động trong những ngày tới.
Tuy nhiên, phụ huynh không nên quá lo lắng vì trẻ mắc Covid-19 hầu hết không nghiêm trọng như người lớn.
Chỉ một số trường hợp thừa cân, béo phì, bệnh nền sẽ diễn tiến không thuận lợi và dễ trở nặng hơn.
Vì vậy, các phụ huynh cũng như là nhà trường cần phải thường xuyên hướng.
Dẫn trẻ thực hiện 5K và tiêm vaccine đầy đủ cho trẻ trong độ tuổi theo quy định của Bộ Y tế.